Là người khuyết tật, nhưng anh Phạm Văn Đát ở xã Đồng Tâm, huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương.
Đã có những tư duy sáng tạo và khéo léo làm ra những chiếc xe điện, xe máy phù hợp.
Giúp những người khuyết tật chức năng vận động có phương tiện đi lại dễ dàng.
Năm 27 tuổi, anh Đát bị tai nạn khi đang lao động do ảnh hưởng đến cột sống, gây ra biến chứng.
Khiến anh đi lại rất khó khăn. Chính vì vậy, anh đã tự mày mò tìm kiếm linh kiện.
lắp ráp và chế tạo thành công xe ba bánh để thuận lợi cho việc tham gia giao thông. Tôi cũng là người khuyết tật, thế mà tôi đi lại thấy giao lưu với cả anh em khuyết tật thì tôi thiết nghĩ là cần có một cái xe để anh em giao lưu nó dễ dàng hơn. Đấy. Thì tôi thì cũng mong muốn làm sao là có một cái phương tiện để cho anh em đi lại nó cũng dễ dàng.
Anh em có thể là tiếp cận nhau nó thuận lợi. Của tôi thì cũng là được mong muốn là cấp trên quan tâm hơn nữa, tạo điều kiện cho cơ sở là thuận lợi hơn trong những cái kỳ tới. Kiểu bây giờ là cách hỗ trợ cho tôi về vấn đề kinh phí hoặc là các cái thủ tục giấy tờ cho tôi để có hợp lệ trong cái việc giúp đỡ cho người anh em nó đi lại nó thuận lợi hơn. Những chiếc xe ba bánh dành cho người khuyết tật được cơ sở anh Đát chế tạo.
Gồm xe điện và xe máy.
Đã được Bộ Giao thông Vận tải cấp giấy chứng nhận chất lượng kiểu xe dùng cho người khuyết tật.
Giấy phép chế tạo xe ba bánh cho người khuyết tật.
Mỗi tháng, xưởng sản xuất được 5 đến 7 xe, giá thành anh đều ưu đãi cho những người cùng cảnh ngộ.
Bên cạnh đó, anh cũng tạo việc làm cho một số lao động là người khuyết tật tại địa phương.
khi cất nặng xe dầu l won anh normalmente đưa nội thẻ về người khuyết tật
Là hợp lý. Đôi khi là những cái hoàn cảnh người khuyết tật nghèo anh cũng hỗ trợ để giảm bớt.
Và tinh thần học hỏi không ngừng của anh Phạm Văn Đát.
Những chiếc xe ba bánh ngày càng được cải tiến về chất lượng và mẫu xe.
Phục vụ tốt hơn cho những người khuyết tật.
Nhờ những sản phẩm của anh mà nhiều người khuyết tật có thể dễ dàng hơn khi đi lại.
Sinh hoạt, giảm sự phụ thuộc vào người thân và hòa nhập hơn với cộng đồng.